Bộ Tài nguyên và Môi trường hiện đang xây dựng hệ thống thông tin đất đai với công nghệ tiên tiến.
Vận hành từ trung ương đến cấp xã phường. Đây là thông tin tại hội thảo về mô hình và phần mềm.
Vận hành hệ thống thông tin đất đai quốc gia do Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức sáng nay tại Hà Nội.
Hệ thống thông tin về đất đai không chỉ là công cụ quản lý dữ liệu mà còn giúp vận hành công tác.
Quản lý nhà nước, đáp ứng các nhu cầu của tổ chức, người dân và doanh nghiệp một cách khách quan.
Minh bạch các thông tin, cơ chế chính sách liên quan đến đất đai. Do đó, việc hiện đại hóa hệ thống.
Hồ sơ địa chính, xây dựng cơ sở dữ liệu đất đai và hệ thống thông tin đất đai quốc gia cũng là.
Một trong những ưu tiên hàng đầu. Theo kế hoạch, từ nay đến năm 2020, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Sẽ xây dựng, hoàn thiện cơ sở dữ liệu đất đai quốc gia theo lộ trình chính phủ điện tử.
Tại hội thảo, các chuyên gia doanh nghiệp thảo luận đưa ra phương án tối ưu để xây dựng hệ thống.
Thông tin, cơ sở dữ liệu đất đai một cách đồng bộ và thống nhất, có khả năng ứng dụng cao. Hệ thống.
Này sẽ được vận hành từ trung ương đến cấp xã, phường, làm sao để người dân, những người hiểu biết.
Ít nhất về công nghệ thông tin có thể ứng dụng và sử dụng.